Vào chiều ngày hôm nay 23 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thăm và làm việc tại Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Báo cáo với đồng chí Bộ trưởng về các mặt công tác, đặc biệt là công tác tuyên truyền của báo chí Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nêu rõ.
Báo chí Công an Nhân dân đã tập trung tuyên truyền sâu rộng, toàn diện về công tác chuẩn bị, diễn biến.
Kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025, Đại hội đại biểu Đảng bộ các địa phương tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tập trung đấu tranh phản bác có hiệu quả những thông tin, quan điểm sai trái thù địch trước thềm Đại hội Đảng.
Cùng với đó, truyền hình Công an Nhân dân và báo Công an Nhân dân cũng đã tuyên truyền đậm nét về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Cứu nạn cứu hộ, giúp đỡ nhân dân của lực lượng công an trong đợt mưa lũ lịch sử tại miền Trung vừa qua.
Đồng thời báo cáo công tác ứng dụng khoa học công nghệ, phân phối các sản phẩm báo chí Công an Nhân dân trên môi trường Internet.
Ghi nhận biểu dương những kết quả mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu báo chí Công an Nhân dân tiếp tục tuyên truyền những khó khăn, vất vả.
Những nỗ lực của lực lượng công an các đơn vị địa phương giúp đỡ cứu trợ người dân vùng lũ, ổn định cuộc sống sau thiên tai bão lũ.
Kịp thời phản ánh những tấm gương hy sinh, anh dũng trong bảo vệ tính mạng của người dân.
Báo chí Công an Nhân dân là cầu nối giúp nhân dân hiểu, chia sẻ với lực lượng công an nhân dân.
Cổ vũ động viên các tầng lớp nhân dân quan tâm ủng hộ, giúp đỡ lực lượng công an, xây dựng hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân tiếp tục chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Nỗ lực đoàn kết, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xây dựng thương hiệu báo chí Công an Nhân dân ngày càng được khán giả trong và ngoài nước trân trọng tin yêu.